Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay.
Thành phố tiếp tục ghi nhận 45 ca mắc mới, tất cả đều đã được cách ly.
Phân bố theo quận huyện như Thanh Xuân 32 ca, Hai Bà Trưng 7 ca, Đông Anh 3 ca, Hoàng Mai, Đống Đa, Hoài Đức là 1 ca.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch lần thứ tư này từ ngày 27 tháng 4 là 3.159 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.539 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.620 ca.
Do có liên quan đến 2 ca là F, lực lượng chức năng phường Khương Mai, quận Thanh Xuân.
Đã phong tỏa tạm thời địa chỉ 210 và 218 đường Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân.
Cũng đã khuyến cáo tất cả người dân đã đến cửa hàng tiện ích số 218 đường Lê Trọng Tấn từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 8 cần.

Đối tượng từ đối tượng hình sự, đối tượng nghiện hút đến số đối tượng chống đối trên địa bàn, không để lợi dụng tình hình dịch bệnh có các cái hành vi vi phạm pháp luật cũng như là kích động lôi kéo người dân tham gia vào các hoạt động chống đối. Trong thời điểm thành phố Hà Nội đang dồn sức để vét sạch F0 ra khỏi cộng đồng, cùng với các đơn vị tuyến đầu, lực lượng công an phải đối mặt với nhiều nguy cơ lây nhiễm, thời gian làm việc không ngừng nghỉ. Nhưng với họ, mong mỏi lớn nhất là cuộc sống của người dân sớm trở lại bình thường.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, với hành vi dùng nhiều từ ngữ nhằm vu khống, bôi nhọ danh dự và uy tín của lực lượng trực chốt phòng chống dịch, một thanh niên trú ở xã Diên Thạnh, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa đã bị lực lượng chức năng.

Xúc phạm uy tín của lực lượng công an, làm ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương. Sau khi đăng bài viết khoảng 30 phút, thanh niên này đã tự gỡ bỏ bài viết này. Tiếp theo xin được mời tất cả quý vị đến với các hoạt động phòng chống dịch tại một số tỉnh thành cũng đang có nhiều diễn biến phức tạp bởi Covid.
Kể từ khi dịch Covid lần thứ tư bùng phát thì đến nay tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine diện rộng cho công dân từ 18 tuổi trở lên.
Ghi nhận tại một số địa phương được triển khai tiêm vaccine sớm.
Trong đợt này, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa được cấp 20.646 liều AstraZeneca và 860 liều Pfizer.
những người từ mười tám đến sáu mươi bốn tuổi sẽ được tiêm vaccine astrazeneca

Còn người từ 65 tuổi trở lên được tiêm vaccine Pfizer.
Trước khi vào các điểm tiêm, người dân được hướng dẫn cài đặt sổ sức khỏe điện tử hoặc khai giấy đối với những người không có điện thoại thông minh.
Không chỉ người dân thường trú, ngay cả những người tạm trú ở trọ cũng được tiêm vaccine ngừa Covid-19 trong đợt này.
Để hoàn thành kế hoạch tiêm vaccine cho toàn dân, phường Hóa An tiến hành tiêm theo phương thức cuốn chiếu.
Mỗi khu phố sẽ tiêm trong một ngày.
Cùng với Hóa An, hai phường Long Bình và Long Bình Tân cũng đang tiêm vaccine ngừa Covid-19 toàn dân cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đây cũng là ba phường có số ca mắc Covid-19 cao nhất của thành phố Biên Hòa.
Cụ thể phường Hóa An có 1.282 ca, phường Long Bình 1.277 ca và phường Long Bình Tân là 823 ca.